Các doanh nghiệp trong ngành này đang gặp rất nhiều khó khăn về sức cạnh tranh, thị trường tiêu thụ lẫn tín dụng cho đầu tư sản xuất. Các doanh nghiệp ngành lương thực thực phẩm chủ yếu có quy mô vừa và nhỏ.
Sức cạnh tranh yếu, thiếu vốn, công nghệ, thị trường không cạnh tranh được với các hàng nhập khẩu.
Nhiều doanh nghiệp đã có kiến nghị đối với chính quyền nhằm tháo gỡ khó khăn.
Nhất là vấn đề tín dụng, xúc tiến thị trường ngoài nước để kích thích xuất khẩu.
Để ngành chế biến lương thực thực phẩm phát huy được thế mạnh truyền thống.
Phát triển thành ngành công nghiệp chế biến hiện đại.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Trung tâm xúc tiến đầu tư tìm thị trường nước ngoài cho xuất khẩu.
Cũng như kêu gọi đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực chế biến lương thực thực phẩm của thành phố.
Vừa qua, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức tổng kết đánh giá 10 năm thực hiện đề án củng cố các mô hình tự quản.
Tại cơ sở và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bám sát chương trình quốc gia phòng chống tội phạm của chính phủ.
Trong những năm qua, tỉnh Thanh Hóa đã chủ động triển khai nhiều phong trào.
Nhằm góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, huy động được nhiều tầng lớp nhân dân tham gia.
Hệ thống ban chỉ đạo an ninh trật tự cấp xã với các tổ bảo vệ phụ trách tại thôn bản, khu phố.
Sau mười năm hoạt động, đã phát huy được vai trò, giải quyết kịp thời hàng nghìn vụ việc xảy ra tại cơ sở.
Góp phần đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tỉnh Thanh Hóa phấn đấu trong giai đoạn tới sẽ củng cố các mô hình tự quản về an ninh trật tự tại cơ sở.
Khắc phục những tồn tại hạn chế, đưa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển sâu rộng.
Tiếp tục giữ vững chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc ảnh hưởng tới các thị trường mới nổi.
Căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc nóng lên từng ngày.
Đang ảnh hưởng không nhỏ tới đồng tiền của các thị trường mới nổi.
Tâm lý lo sợ những đòn áp thuế trả đũa khiến các nhà đầu tư bán tháo tài sản tại các thị trường mới nổi.
Đồng tiền tại các thị trường đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng một năm rưỡi qua.
Dẫn đầu đà giảm là đồng real của Brazil, tiếp theo là peso của Argentina và đồng lira của Thổ Nhĩ Kỳ.
Kể từ khi đồng peso mất giá cùng một số tiền, nếu như trước đây tôi mua được 1 kg.
Cà chua thì hiện nay tôi chỉ mua được 4 lạng.
Đồng lira của Thổ Nhĩ Kỳ đã trượt giá mạnh so với đồng đô la Mỹ từ đầu năm.
Nay căng thẳng thương mại Mỹ-Trung diễn ra càng làm đồng tiền rớt giá hơn.
Những đe dọa áp thuế của Tổng thống Mỹ Donald Trump rơi vào đúng thời điểm.
Các ngân hàng trung ương kết thúc thời kỳ cho vay lãi suất thấp.
Và hàng loạt các chính phủ từ Ấn Độ tới Thổ Nhĩ Kỳ đều đang trải qua các biến động chính trị.
Khiến người dân mất lòng tin vào nền kinh tế.
Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh rằng khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cần được bảo đảm an ninh và những cuộc xung đột cần phải được giải quyết.
Thông qua đối thoại nhằm hướng tới mục tiêu phát triển bền vững trong khu vực.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể Diễn đàn Kinh tế Phương Đông.
Đang diễn ra tại thành phố Vladivostok của Nga.
Tổng thống Putin khẳng định các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cần nỗ lực ngăn chặn nguy cơ xung đột, đồng thời giải quyết những bất đồng thông qua đối thoại.
Nhà lãnh đạo Nga cũng cho rằng chủ nghĩa bảo hộ trên thế giới đang gia tăng.
Gây ra thách thức đối với thương mại toàn cầu.
Đặc biệt là đối với sự tăng trưởng năng động của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Cùng chung quan điểm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng cho rằng.
Các nước cần tăng cường lòng tin vì lợi ích cho sự hòa bình và ổn định.
Của khu vực châu Á Thái Bình Dương trước những thay đổi phức tạp của tình hình thế giới.
Diễn đàn Kinh tế Phương Đông 2018 đã chính thức khai mạc hôm 11 tháng 9 vừa qua.
Với chủ đề Viễn Đông, mở rộng biên giới của các cơ hội.
Diễn đàn năm nay được đánh giá có sự mở rộng đáng kể về quy mô.
Và thu hút sự chú ý của dư luận xung quanh những cuộc gặp cấp cao bên lề khuôn khổ diễn đàn.
Một nghiên cứu mới công bố cho thấy, kể từ năm 2014, vận tải hàng không xuyên Đại Tây Dương.
Đã cải thiện đáng kể, hiệu suất sử dụng nhiên liệu tới mức cải thiện là 1% một năm.
Thế nhưng vẫn chưa đủ để ngành vận tải này đạt được các mục tiêu khí hậu đã đề ra.
Các hãng hàng không đã cải thiện hiệu suất sử dụng năng lượng do lựa chọn những mẫu máy bay hiện đại.
Tiêu hao ít nhiên liệu và vận hành với nhiều hành khách hơn.
Việc chuyển đổi sang các mẫu máy bay tiết kiệm nhiên liệu cũng là một trong những nỗ lực.
Nhằm giảm chi phí do giá dầu tăng.
Tuy nhiên, mức cải thiện 1% mỗi năm chưa đạt được các mục tiêu đề ra.
Ví dụ, Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế đã đặt mục tiêu cải thiện hiệu suất sử dụng nhiên liệu 2% một năm.
Tới năm 2050 đối với tất cả các chuyến bay quốc tế.
Trong khi đó, Hiệp hội Hàng không Quốc tế cũng kỳ vọng sẽ cải thiện hiệu suất sử dụng nhiên liệu 1,5% một năm.
Với tất cả các chuyến bay quốc tế từ năm 2009 tới năm 2020.
Vận tải hàng không tạo ra khoảng 2% lượng khí carbon do con người thải ra trên toàn cầu.
Tuổi thọ của người dân châu Âu tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, xu hướng này có nguy cơ bị đảo ngược do tỷ lệ người béo phì và thừa cân gia tăng.
Khuyến cáo được Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra trong bản báo cáo y tế châu Âu.
Công bố vào ngày 12 tháng 9.
Báo cáo thống kê số liệu của 53 nước trong khu vực từ Đại Tây Dương đến Thái Bình Dương cho thấy.
Tuổi thọ trung bình của người dân trong khu vực này tăng từ 76,7 tuổi năm 2010.
Lên 77,8 tuổi năm 2015.
Đây là mức cao nhất thế giới.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chỉ ra rằng tỷ lệ người béo phì và thừa cân có xu hướng tăng lên ở đa số các nước châu Âu. Năm
Năm 2016, số người bị béo phì ở châu Âu chiếm trên 23.
Trong khi số người thừa cân chiếm gần 59%.
Báo cáo cũng lưu ý châu Âu nằm trong số khu vực có tỷ lệ hút thuốc lá và sử dụng đồ uống có cồn cao nhất thế giới.
Who nhận định nếu không có biện pháp can thiệp, các yếu tố liên quan đến lối sống.
Có thể cản trở hoặc thậm chí đảo ngược xu hướng tăng tuổi thọ ở những nước này.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.